Việc khóa cửa với mục đích không để người trong nhà chạy thoát, dù biết lửa có khả năng thiêu dụi căn nhà, gây thiệt mạng những người trong nhà.
Sẽ thấy hành vi của các bị cáo nguy hiểm cho xã hội, xem thường pháp luật, gây hoang mang dư luận, xâm phạm sức khỏe của người khác.
Tuy nhiên, các bị cáo thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, nên sau khi xem xét, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Thiện 12 năm tù, bị cáo Khang 9 năm tù.
Nhiều người dân xung quanh khu vực xảy ra vụ cháy vẫn chưa hết bàng hoàng.
Khi chứng kiến cảnh tượng ba người tử vong trong biển lửa. Nhiều người dân cho biết khi phát hiện ra hỏa hoạn, họ đã dùng thang để tiếp cận cứu người nhưng không thành.
Theo đó, lúc 20 h 40 phút ngày 21 tháng 11, Công an tp Hồ Chí Minh và các đơn vị liên quan đã hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường.
Vụ phóng hỏa đốt nhà xảy ra trong hẻm 260 Lưu Hữu Phước, phường 15, quận 8 làm 3 người tử vong.
Anh T sửa xe ở đầu hẻm 260 Lưu Hữu Phước, quận 8 kể.
Lúc đó tôi thấy nam thanh niên mặc áo shipper.
Chở theo thùng xăng gần 20 lít đứng ở đầu hẻm gọi điện thoại, sau đó chạy vào sâu trong hẻm và xảy ra sự việc.
Là một trong những người có mặt tại hiện trường đầu tiên, bà Phùng Thị Thúy Huyên, 53 tuổi, tổ phó tổ 60, khu phố 5, phường 15 cho biết.
Thời điểm xảy ra vụ việc, bà Phượng, người duy nhất thoát khỏi đám cháy lúc đó đang ở nhà cùng con gái và hai cháu ngoại.
Khi ấy xuất hiện một nam thanh niên mặc áo xe ôm công nghệ chạy đến trước nhà hô.
Bà Dê đâu rồi? Tưởng là shipper đến giao hàng.
Dê mở.
Cửa chạy ra thì người này cầm hung khí ra tay liên tiếp.
Bà Phượng chạy ra cũng bị người này tạt xăng, châm lửa rồi rời đi.
Ngay sau đó bà Phượng hô hoán cho mọi người xung quanh đến cứu.
Tuy nhiên do xăng cháy lớn nên hàng xóm bất lực.
Khi ngọn lửa được cảnh sát khống chế thì hai trẻ nhỏ đã bị ngạt khói và tử vong.
Bà Huyên chia sẻ, bà Phượng có hai người con gái, trong đó Dê là con lớn trong nhà.
Cùng lúc mất đi con gái và hai cháu ngoại, bà Phượng gào khóc thảm thiết, không chịu nổi cú sốc.
Một phụ nữ hàng xóm khác chia sẻ, tôi nghe người dân hô hoán có cháy nên tôi chạy đến.
Lúc này lửa cháy dữ lắm, tôi thấy một phụ nữ người có vết thương nằm dưới nền nhà.
Nhiều người nói bên trong có hai cháu nhỏ nữa, nhưng lúc đó không ai có thể vào bên trong được.
Nhiều người dân trong hẻm bàng hoàng khi hay tin vụ cháy làm ba người mất mạng.
Bà Thùy hàng xóm cho hay, rất nhiều người tham gia chữa cháy và dùng thang tiếp cận để cứu hai cháu nhỏ nhưng không thành vì khói quá nhiều.
Một số người dân có mặt tại hiện trường cho biết khi hỏa hoạn xảy ra, nam.
Thanh niên vứt xe máy và áo khoác rồi chạy bộ ra đầu hẻm đón xe để bỏ trốn thì bị người dân phối hợp với lực lượng chức năng bắt giữ.
Bà Phùng Thị Thúy Quyên, tổ phó tổ 60 khu phố 5 phường 15 quận 8 cho biết.
Bà Phượng là mẹ của chị Dê về sinh sống từ năm 1991, xưa giờ không có mâu thuẫn, sống hiền lành và hay đi chùa.
Hiện cơ quan công an vẫn đang điều tra làm rõ vụ việc.
Sự việc xảy ra bất ngờ khiến những người hàng xóm xung quanh nơi xảy ra hỏa hoạn vẫn chưa hết bất ngờ bởi hành động ra tay tàn nhẫn của hung thủ, cùng lúc cướp đi ba mạng người trong một gia đình.
Thay mặt cho chương trình, chúng tôi xin được gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình nạn nhân.
Mong rằng pháp luật sẽ có những bản án xứng đáng để xử lý hung thủ gây ra vụ việc.
Ngày 22 tháng 11, Công an quận 8 phối hợp với các cơ quan chức năng lấy lời khai đối với Nguyễn Văn Nhu, 28 tuổi, quê Hà Nam.
Về hành vi giết người phóng hỏa khiến ba người tử vong tại căn nhà trong hẻm 260 đường Lưu Hữu Phước, phường 15, quận 8.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Nhu thừa nhận mình là người gây ra vụ án mạng tại căn nhà trên.
Theo lời khai chiều 21 tháng 11, Nhu mặc trang phục một hãng xe ôm công nghệ rồi điều khiển xe tay ga chở can xăng 20 lít đến nhà chị LTMG sinh năm 1991 gọi cửa.
Khi chị Giờ vừa mở cửa thì Nhu lao vào tấn công bằng hung khí.
Khiến chị Giờ tử vong.
Sau khi ra tay với chị Giờ, Nhu tưới can xăng khóa cửa nhốt cháu TMTK sinh năm 2021 và NLHB sinh năm 2020 rồi châm lửa phóng hỏa.
Sau khi gây án xong, y chạy bộ ra đường vứt áo, hung khí và đón xe ôm tẩu thoát khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, ông Trịnh Thanh Phong, Phó Chỉ huy trưởng Ban Chỉ huy quân sự phường 15 quận 8 đã nhanh chóng có mặt tại nơi xảy ra hỏa hoạn.
Nhiều xe cứu hỏa cùng với hàng chục chiến sĩ đến hiện trường.
Sau 30 phút, đám cháy đã được khống chế. Cảnh sát lên tầng trên kiểm tra phát hiện người phụ nữ tử vong trên sàn nhà, cơ thể có nhiều vết thương.
Gần đó là hai đứa trẻ là con và cháu của người phụ nữ tử vong nghi do ngạt khói.
Ngay sau đó, ông Phong cùng với người dân tổ chức truy đuổi hung thủ từ đường Lưu Hữu Phước qua đường Mễ Cốc đến hẻm số 5 thì phát hiện nghi phạm.
Lúc này ông Phong gọi thêm 3 chiến sĩ dân phòng phường hỗ trợ truy bắt.
Đến cầu Nguyễn Tri Phương, quận 5 thì tổ truy bắt đã đuổi kịp và quật ngã Nhu xuống đường, nhanh chóng khống chế bàn giao cho công an.
Bên cạnh đó, lực lượng chữa cháy cũng nhanh chóng dập lửa ở căn nhà bị Nhu phóng hỏa và phát hiện hai cháu bé kẹt trong đám cháy đã tử vong.
Vụ việc xảy ra khoảng 16 h 45 phút, đám cháy bùng lên từ căn nhà trong hẻm đường Lưu Hữu Phước, phường 15, quận 8.
Phát hiện cháy, người dân điện báo lực lượng chức năng.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công an quận 8 đã điều lực lượng đến hiện trường dập lửa.
Ngọn lửa sau đó được khống chế, tuy nhiên ba người đã tử vong.
Công an quận 8 phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tp Hồ Chí Minh khẩn trương khám nghiệm điều tra.
Công an đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng này.
Đã có không ít những vụ án mạng xảy ra mà nguyên nhân xuất phát từ chuyện mâu thuẫn tình cảm không được giải quyết ổn thỏa.
Dẫn đến việc không kiểm soát được suy nghĩ, hành động, những sự việc ngoài ý muốn.
Trong cuộc sống không thể nào tránh khỏi những mâu thuẫn.
Những lúc như vậy, điều cần làm là cùng nhau tìm cách giải quyết theo một chiều hướng êm đẹp.
Thay vì hành động bồng bột, thiếu suy nghĩ để xảy ra những chuyện mất kiểm soát như tình huống trên.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi cập nhật trong các video.
Phóng hỏa do ghen tuông mù quáng khiến 4 người tử vong.
Vụ việc xảy ra vào ngày 3 tháng 6 trên địa bàn huyện Long Thành, Đồng Nai.
Đối tượng gây án được xác định là Nguyễn Trí Hiếu, 46 tuổi, quê thành phố Cần Thơ.
Đã dùng xăng để ra tay đốt phòng trọ nhằm đoạt mạng người yêu.
Nguyên nhân được cho là do mâu thuẫn tình cảm.
Cụ thể khoảng 5 giờ 30 phút ngày 3 tháng 6, người dân tại ấp 2, xã Phước Bình, huyện Long Thành.
Phát hiện có cháy và nghe tiếng kêu cứu ở dãy nhà trọ gồm 15 phòng của bà Nguyễn Thị Mỹ Lệ, 44 tuổi.
Nên tiến hành dập lửa cứu người và báo cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, công an huyện Long Thành nhanh chóng có mặt tại hiện trường, tiến hành dập lửa.
Và phối hợp với người dân thực hiện các biện pháp cấp cứu người bị nạn.
Đến khoảng 6 giờ 45 phút ngày 3 tháng 6, đám cháy cơ bản được khống chế.
Các nạn nhân được nhanh chóng đưa ra ngoài và đi cấp cứu trong tình trạng bỏng nặng.
Hiện trường vụ cháy là dãy phòng trọ 15 phòng.
Khu vực bị cháy được xác định ở phòng trọ số 3 và số 10, có tất cả 11 người.
Theo công an huyện Long Thành, bước đầu xác định Nguyễn Trí Hiếu sống ở phòng trọ số 10 trong dãy trọ.
Do ghen tuông đã phóng hỏa đốt phòng số 3.
có 6 người gồm 2 nữ 4 nam, nơi có người yêu đang ở, sau đó phóng hỏa phòng của mình.
Các nạn nhân trong vụ cháy được xác định gồm Nguyễn Trí Hiếu.
Nghi phạm gây ra vụ cháy: TTKT 33 tuổi, quê thành phố Cần Thơ, HHS sinh năm 2008, con chị T.
VNA sinh năm 2010, ngụ tại Long Thành.
VHP sinh năm 2010, DAT sinh năm 2008 và một người tên K.
Nạn nhân sau đó đã được nhanh chóng chuyển đến bệnh viện cấp cứu.
Trong đó hai người lớn bỏng 90% cơ thể rất nặng, hai trẻ nhỏ bị sốc bỏng và có nhiều bụi than ở đường thở.
Bệnh nhân Nguyễn Chí Hiếu được xác định là nghi phạm phóng hỏa phòng trọ vì ghen tuông ở Đồng Nai.
Tử vong vào lúc 22 h ngày ba tháng 6.
Chiều 16 tháng 6, đại diện Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm cho biết.
Dù được các bác sĩ của bệnh viện nỗ lực cứu chữa.
Nhưng thêm một bệnh nhi bị bỏng nặng trong vụ phóng hỏa đánh ghen ở Đồng Nai đã tử vong vào sáng ngày 16 tháng 6.
Bệnh nhi là em N.A. sinh năm 2010, ngụ tại xã Tân Hiệp, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Trước đó ngày 3 tháng 6, bệnh nhi này được chuyển từ Bệnh viện Bà Rịa lên Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Trong tình trạng sốc, chi mát, mạch nhanh và nhẹ, huyết áp khó đo, bỏng toàn thân độ 3.
Bệnh nhi A được chẩn đoán bỏng xăng, diện tích bỏng 80%.
Bệnh nhi được điều trị tích cực, hút bụi than đường hô hấp, nhưng sau 13 ngày điều trị, bệnh nhi A đã không qua khỏi.
Trước đó, bệnh nhi MK sinh năm 2010, ngụ ở tỉnh Đồng Nai, nhập viện cùng thời điểm với bệnh nhi A.
Cũng đã tử vong sau ít ngày điều trị vì vết thương quá nặng do bỏng xăng với diện tích 90%.
Tại Bệnh viện Nhi đồng 2 tp hcm, nơi điều trị cho hai trẻ bỏng nặng trong vụ đánh ghen.
Một bệnh nhi sinh năm 2008 đã được gia đình xin đưa về nhà do tình trạng của em quá nặng.
Ngoài ra, tại bệnh viện Chợ Rẫy, trong số 3 bệnh nhân được chuyển đến, hiện còn một bệnh nhân nữ 33 tuổi đang được tiếp tục điều trị.
Hai bệnh nhân là Hiếu, đối tượng gây ra vụ cháy, và bé trai DAT sinh năm 2008 đã tử vong vào sáng 4 tháng 6.
Cả hai đều bị bỏng nặng lên đến 90% và bị suy hô hấp.
Như vậy, đến nay trong tổng số 7 người bị bỏng do vụ phóng hỏa đánh ghen ở Đồng Nai, đã có 4 người tử vong.
Một trẻ được người nhà xin đưa về, hai người còn lại tiếp tục điều trị.
Hiện vụ việc vẫn đang được lực lượng công an điều tra và làm rõ.
Có thể thấy chỉ vì ghen tuông mù quáng dẫn đến việc thiếu suy nghĩ của người bạn trai đã liên lụy tới những người khác.
Có hay chăng lúc đầu cũng chỉ là để hù dọa, nhưng không ngờ hậu quả lại lớn như thế.
Giờ đây nỗi đau chỉ còn là của những người ở lại.
Qua đây cũng là lời cảnh tình với mọi người.
Trước những mâu thuẫn trong chuyện tình yêu, mỗi người trong cuộc cần bình tĩnh và giải quyết vấn đề bằng lý trí.
Tránh gây ra những sự việc đáng tiếc như trường hợp trên. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.